Tiếp đến ngày 12 tháng 4, tại km số 30 quốc lộ 1A thuộc xã Vân Thủy, huyện Chi Lăng, đã bắt quả tang 4 đối tượng cùng trú tại thành phố Hải Phòng.
Tăng vật thu giữ là 12 viên nén ma túy, 4 túi ma túy tổng hợp, 3 kg cỏ mỹ.
Khám xét nơi ở của đối tượng, thu giữ thêm 1 kg ma túy tổng hợp.
Mở rộng án, thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thị Quy và Lương Thị Thu Trang.
Đến thời điểm này, ban chuyên án đã bắt giữ 14 đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ nhiều tăng vật.
Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng để truy bắt những đối tượng liên quan, bóc gỡ tận gốc đường dây ma túy xuyên biên giới.